Thì nó bảo là nói tôi chẳng hỏi là em ơi, em có phải là bên công ty bảo trì bên điện hay không? Nói anh ơi không phải, nhưng mà em đang ở Cà Mau. Cũng tương tự như trường hợp của anh Phạm Ngọc Hiển, chị Phạm Thị Diễu, trú tại ấp Tân Hùng, xã Ngọc Chánh, huyện Đầm Dơi, cũng mua giấy chứng nhận bảo trì điện gia dụng và khi chiếc tivi của nhà chị bị hỏng thì cũng không thể nào liên lạc được với công ty bảo hành và đành phải bỏ tiền mang ra cửa hàng để sửa chữa. Hư cả tháng hư rồi mới sửa rồi mới liên hệ, rồi liên hệ chảnh mới đầu thì nói đúng số rồi, nó nói vài bữa xuống cái sau này điện cái mà không liên lạc được, rồi sau nó điện số khác thì nói mà lộn số rồi chị ơi. Được biết, tại xã Ngọc Chánh, huyện Đầm Dơi có hơn 60 hộ đã mua giấy chứng nhận bảo trì điện gia dụng của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ công nghệ Phát Minh có địa chỉ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo kết quả xác minh, hiện nay trên địa bàn huyện Đầm Dơi có gần 700 hộ gia đình mua giấy chứng nhận bảo trì như thế và hình thức này mới lần đầu xuất hiện trên địa bàn.

Như vậy, với Mark là một nhân viên của một công ty trách nhiệm hữu hạn.
Các đối tượng đã thực hiện rất nhiều hợp đồng bán giấy chứng nhận bảo trì.
Nhưng khi xảy ra sự cố thì không thể nào tìm được người chịu trách nhiệm.
Vậy tại sao người dân ở các vùng sâu vùng xa lại có thể dễ dàng tin tưởng khi mua loại giấy chứng nhận trên?
Và cơ quan chức năng đã nói gì về vụ việc này?
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục phản ánh trong phóng sự sau.